Sau nhiều ngày mưa liên tục, tại nhiều địa phương xuất hiện tình trạng sạt lở ở nhiều nơi và ngập úng diễn ra trên diện rộng.
Sáng ngày 4 tháng 8, tại tuyến quốc lộ 6, đoạn qua huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, xảy ra vụ sạt lở đất đá, rơi trúng vào chiếc xe ô tô con khi đang di chuyển theo hướng thành phố Sơn La, Hà Nội.
Rất may không gây thiệt hại về người. Tuy nhiên, phần đầu chiếc xe bị tảng đá lớn đè bẹp và hư hỏng nặng.
Đất đá cũng làm hỏng 6 tấm hộ lan, gây ách tắc giao thông hai chiều trong nhiều giờ.
Sáng ngày 4 tháng 8, mưa lớn nhiều ngày liên tục gây ra một trận lũ quét tại xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Nước lớn tràn về, cuốn theo lượng bùn đất lớn khiến hàng chục người cùng ô tô mắc kẹt tại đây.
Địa bàn xảy ra nước lũ thuộc đội 4, thôn Ban Tiện, khu vực tập trung nhiều nhà nghỉ dưỡng dạng homestay trên địa bàn.
Vụ việc không gây thiệt hại về người, tuy nhiên đến thời điểm này, các phương tiện vẫn chưa thể rời khỏi khu vực lũ quét, sạt lở đất.
Sau mấy ngày mưa liên tục với lượng mưa rất lớn, nhiều khu vực tại thành phố Bảo Lộc và huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng xảy ra lũ quét cục bộ, ngập lụt, sạt lở.
Tuyến đường tránh phía nam thành phố Bảo Lộc bị sụt lún, sạt trượt, nứt toác một số đoạn thuộc địa bàn phường Lộc Sơn.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn tỉnh Lâm Đồng cùng cơ quan chức năng địa phương tiếp tục hỗ trợ di rời tài sản và sơ tán người dân đến nơi an toàn sau khi xảy ra lũ quét cục bộ, ngập lụt, sạt lở.
Còn tại Bình Phước, tối qua ngày 3 tháng 8, trên địa bàn xã Đắc Ơ xuất hiện cơn mưa lớn kèm theo lốc xoáy đã làm đổ sập hoàn toàn một nhà xe của Ban Quản lý rừng phòng hộ Đắc Mai, cùng với đó là 12 căn nhà của các hộ dân bị hư hỏng, tốc mái.
Ngoài ra lốc xoáy cũng làm thiệt hại nhiều tài sản, diện tích cây trồng bị gãy đổ.
Cũng trong đêm ngày 3 tháng 8, cơn mưa lớn kéo dài tiếp tục gây ra tình trạng ngập lụt cục bộ một số địa bàn của thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng.